Vào sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị đã xác nhận.
Tìm thấy thi thể của nạn nhân bị nước cuốn trôi trong vụ đoàn kiểm tra của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị gặp nạn.
Sau 6 ngày gặp nạn, người dân đã phát hiện thi thể của ông Hoàng Đức V, 47 tuổi.
Là giám đốc một công ty khai thác khoáng sản bị nước cuốn trôi tại khu vực đập tràn Nam Thạch Hãn.
Thị xã Hải Lệ, tỉnh Quảng Trị, cách vị trí gặp nạn ban đầu khoảng một đoạn ngắn.
Hiện thân nhân của nạn nhân đã đến nhận dạng, chính quyền địa phương đang tiến hành các thủ tục cần thiết.
Để bàn giao cho gia đình đưa về mai táng theo phong tục của địa phương.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị dẫn đầu đoàn công tác của sở.
Kiểm tra tàu hút cát của một doanh nghiệp. Lúc này tàu có 8 người, trong đó có 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh.
Ba thuyền viên và giám đốc một công ty khai thác khoáng sản.
Khoảng 9 giờ, tàu gần qua đập tràn Nam Thạch Hãn thì bị chết máy và trôi vào vùng nguy hiểm.
Tám người đã nhảy ra khỏi tàu, tuy nhiên chỉ có 7 người bám được vào trụ bê tông nổi giữa đập tràn Nam Thạch Hãn.
Riêng ông Hoàng Đức V bị nước cuốn trôi mất tích.
Đến 14 h 30 phút chiều cùng ngày, các lực lượng chức năng và người dân đã phối hợp giải cứu thành công 7 người trên vào bờ an toàn.